Ngày 13 tháng 10, tỉnh Phú Yên đã tổ chức kỷ niệm 20 năm thành lập Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Phú Yên.
Nay là Ban Quản lý Khu Kinh tế Phú Yên.
Đây là một trong 8 khu kinh tế được chính phủ ưu tiên đầu tư bằng ngân sách nhà nước.
Giai đoạn từ năm 2016 đến năm hai nghìn hai mươi.
Ghi nhận những kết quả trong quá trình xây dựng và phát triển.
Quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã ký quyết định tặng thưởng huân chương lao động hạng ba.
Cho tập thể Ban Quản lý Khu Kinh tế Phú Yên.
Năm tập thể cá nhân được tặng thưởng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Nhân dịp này, Ban Quản lý Khu Kinh tế Phú Yên đã tặng 160 triệu đồng xây dựng 4 căn nhà tình nghĩa.
Cho các hộ nghèo tại các địa phương có các khu công nghiệp đang hoạt động.
Năm 2008, Ban Quản lý Khu Kinh tế Phú Yên được thành lập.
Đến nay đã có 95 dự án đầu tư vào khu kinh tế Nam Phú Yên và các khu công nghiệp.
Với tổng vốn đầu tư đăng ký gần 10.000 tỷ đồng.
và 25,91 triệu đô la Mỹ.
Những năm gần đây, Ban Quản lý Khu Kinh tế Phú Yên đã triển khai thực hiện nhiều chính sách ưu đãi.
Hỗ trợ doanh nghiệp và nhà đầu tư, luôn giữ vai trò quan trọng trong cơ cấu GRDP của tỉnh Phú Yên.
Tác động tích cực đến sự phát triển của các vùng khác, góp phần tăng thu ngân sách.
Giải quyết việc làm, xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống nhân dân.